Với chiến thắng 2-0 của đội tuyển Việt Nam trước đội tuyển Yemen ở lượt trận cuối cùng của vòng bảng Asian Cup 2019.
Đội tuyển Việt Nam đang có cơ hội rất lớn để bước vào vòng 1/8.
Hiện tại, dựa trên bảng xếp hạng các đội xếp thứ ba, đội tuyển Việt Nam đang xếp thứ ba với hiệu số âm 1.
Tại bảng E, trong trận đấu giữa đội tuyển Liban và đội tuyển Triều Tiên.
Chỉ khi đội tuyển Liban giành chiến thắng với cách biệt 3 bàn hoặc đội tuyển Triều Tiên giành chiến thắng với cách biệt là 9 bàn.
Đội giành chiến thắng mới vượt qua được Việt Nam.
Còn nếu kết quả là hòa, đội tuyển Việt Nam nghiễm nhiên giành vé vào vòng 1/8.
Tương tự tại bảng F, trong cuộc đối đầu giữa đội tuyển Oman và đội tuyển Turkmenistan.
Đội tuyển Oman sẽ vượt qua đội tuyển Việt Nam nếu chiến thắng với cách biệt là hai bàn.
Hoặc đội tuyển Turkmenistan giành chiến thắng với cách biệt là 4 bàn.
Còn nếu với kết quả hòa, đội tuyển Việt Nam cũng nghiễm nhiên giành được vé đi tiếp.
Như vậy là cơ hội vào vòng 1/8 của đội tuyển Việt Nam là rất lớn.